Tháng năm vốn rực rỡ nhưng lại nhẹ nhàng.
Cái nắng đầu hè mới chỉ đủ để làm bầu trời trở nên xanh và cao vời vợi hơn nữa.
Tại làng sen, những ngày tháng năm cũng bình dị như tiết trời vậy.
Cũng vào những ngày tháng năm này, một người con Việt Nam ưu tú nhất nhưng cũng giản dị nhất, Hồ Chí Minh đã được sinh ra.
Tháng 5 năm 1890, ngày mà mỗi người dân Việt Nam đều nhắc đến.
Với niềm kính trọng và biết ơn sâu sắc đối với vị cha già dân tộc.
Người là trí tuệ kiệt xuất và cũng là niềm tin tất thắng đưa dân tộc Việt Nam đến với hòa bình, công lý.
Một con người đã mang theo hoài bão lớn lao ngay từ thời niên thiếu.
Đó là làm sao cho dân tộc Việt Nam thoát khỏi chế độ nô lệ, áp bức bóc lột của chủ nghĩa thực dân đế quốc.
Mang lại cho nước Việt Nam một nền độc lập và một vị thế trên bản đồ thế giới.
Người đã dành chọn cả đời mình cho sự nghiệp cách mạng vĩ đại, cho nền độc lập của toàn dân tộc.
Thế nhưng trong mỗi người dân Việt Nam, hình ảnh của người lại vô cùng giản dị và gần gũi như hơi thở cuộc sống.
Tôi vào tham quan chỗ Bác nằm, nó chỉ là một cái nhà rất đơn giản.
Một cái giường và một cái đồng hồ, một cái máy chữ rất giản dị.
Tôi luôn luôn yêu quý và kính trọng Bác.
Và tôi nghĩ rằng là cái sự giản dị của Bác thì là người dân Việt Nam chúng ta nên học tập.
Điều mà chúng tôi thấy nơi Bác Hồ ở và làm việc.
Thì nơi đây không phải sơn son thiếp vàng, không ngọc ngà châu báu.
Không phải là lâu đài nguy nga lộng lẫy.
Mà chỉ có cái ngôi nhà sàn.
ngôi nhà sản
Ngôi nhà sàn ấy vẻn vẹn chỉ có vài ba phòng.
Mỗi phòng vuông vắn hơn 10 thước.
Và trong lúc tâm hồn của bác lộng gió thời đại.
Thì cái nhà nho nhỏ đó cũng luôn luôn lộng gió và ánh sáng.
Phảng phất hương thơm của hoa vườn.
Một đời sống như vậy, thanh bạch và tao nhã biết bao.
Nơi đây chỉ có ý tưởng trồng cây.
Vì lợi ích 10 năm phải trồng cây.
Vì lợi ích trăm năm phải trồng người.
Nơi đây chỉ có chân lý dựng nước, giữ nước và xây dựng đất nước.
Không có gì quý hơn độc lập tự do.
Ngôi trường mang tên làng sen nằm êm đềm giữa hàng cây xanh mướt.
Vào những ngày tháng năm này, dường như có một bầu không khí đặc biệt.
Đang lan tỏa ở ngôi trường này.
vào những ngày tháng năm này dường như có một bầu không khí đặc biệt
đang lan tỏa ở ngôi trường này
Em rất vinh dự và tự hào khi được học trên mảnh đất quê Bác.
Bác Hồ kính yêu là tấm gương đạo đức sáng để mọi người noi theo.
Chúng em nguyện sẽ cố gắng học tập thật tốt.
Và làm theo những đức tính của Bác như là giản dị.
Khiêm tốn, trung thực và tự học, tự rèn luyện bản thân.
Nhà trường nó còn tổ chức các cái hoạt động trải nghiệm rất là bổ ích.
Rất là lý thú đến với các em học sinh.
Để nhằm cái mục đích là.
Cho các em có cái cơ hội tiếp cận và tìm hiểu cơ bản.
Những cái nét ban đầu về tư tưởng, tình cảm, đạo đức, lối sống của Bác Hồ kính yêu.
Từ đầu năm nay, ở trường tiểu học Làng Sen đã có những hoạt động.
Nhằm kỷ niệm 129 năm sinh nhật Bác.
Và ghi nhớ những công ơn của Bác đối với đất nước, con người Việt Nam.
Ban giám hiệu nhà trường đã đẩy mạnh việc học tập.
và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Thông qua những bài học, những tiết học ngoại khóa dành cho các em học sinh.
Các tiết học và bài học này nêu bật vai trò của Bác.
Đặc biệt đối với thế hệ thiếu niên nhi đồng.
Từ đó thế hệ trẻ ngày nay có thêm tấm gương.
Và những chỉ dẫn về lối sống, đạo đức, phong cách giản dị của người.
Thì đây là cái năm học đầu.
Tiên thực hiện cái sự chỉ đạo của Phòng Giáo dục và Đào tạo Nam Đàn.
Thì trường tiểu học Làng Sen đã đưa vào giảng dạy cái bộ tài liệu Bác Hồ.
Với những bài học đạo đức, lối sống dành cho học sinh.
Thì để thực hiện thì ngay từ đầu năm học là nhà trường đã xây dựng.
Một cái kế hoạch rất là chặt chẽ, lồng ghép cái bộ tài liệu này.
Vào trong kế hoạch giảng dạy của nhà trường.
Và đã triển khai đến từng cá nhân.
Giáo viên, cán bộ công nhân viên trong nhà trường.
Và cả tập thể phụ huynh của nhà trường.
Để tạo được cái sự đồng thuận giữa phụ huynh.
Với cái sự gắn kết giữa là cộng đồng xã hội với nhà trường.
Và cái chương trình này thì nhà trường đã áp dụng cho học sinh.
Từ khối 2 đến khối 5 bằng những cái hình thức đó là.
Dạy lồng ghép tích hợp cái bộ tài liệu này vào.
Trong cái môn học đạo đức.
Rồi các cái hoạt động giáo dục ngoài giờ lên lớp.
Rồi vào các cái buổi sinh hoạt tập thể của học sinh.
Rồi là vào cái tiết chào cờ đầu tuần.
Rồi vào những cái tiết sinh hoạt lớp.
Bác Hồ, người đã cống hiến trọn đời mình cho dân tộc Việt Nam.
Trong cuộc đời làm cách mạng.
Người đã hy sinh hạnh phúc riêng.
Để chăm lo cho hạnh phúc của nhân dân.
Tận tụy với sự nghiệp giải phóng.
Giữ gìn và phát huy sức mạnh Việt Nam.
Trong đó, thế hệ thiếu niên nhi đồng.
Được người đặc biệt quan tâm.
Và dành cho tình thương yêu vô hạn.
Có lẽ không một ai có thể quên được.
Bài thơ kêu gọi thiếu nhi.
Bài đầu tiên Bác viết cho thiếu nhi vào năm 1941.
Trong đó, bác khẳng định.
Trẻ em như búp trên cành.
Biết ăn ngủ.
Biết học hành.
Và với tinh thần lạc quan tin tưởng.
Vào ngày cách mạng thành công.
Bác khẳng định một cách chắc chắn.
Bao giờ đuổi hết Nhật Tây.
Trẻ em ta sẽ là bầy con cưng.
Bác là lãnh tụ vĩ đại của dân tộc Việt Nam.
Và danh nhân văn hóa thế giới.
Được mọi người công nhận.
Bản thân tôi thì mong muốn là.
Phong cách đạo đức của Bác.
Học truyền thống gia đình của bác.
Đặc biệt là các thế hệ mai sau.
Là luôn luôn giữ được cái.
Phong cách, cái cốt cách.
Trước hết của người Việt Nam.
Sau đó là cái cốt cách phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Bác Hồ ở trong hơi thở.
Trong hành động và trong những cái.
Mà suy nghĩ của người dân.
Không bao giờ cảm thấy xa xôi.
Mặc dù bác đi xa rồi.
Tình cảm, sự quan tâm.
Chăm sóc giáo dục của người.
Qua những bức thư, lời dạy.
Bài viết gửi thiếu niên nhi đồng cả nước.
Nhân dịp Tết Thiếu Nhi.
Ngày khai trường.
Tết Trung Thu mãi mãi khắc sâu.
Trở thành tài sản vô giá.
Đối với thế hệ măng non nói riêng.
Và dân tộc Việt Nam nói chung.
Tình yêu thương rộng lớn của Bác Hồ.
Không chỉ dành cho thiếu nhi Việt Nam.
Mà còn dành cho cả thiếu nhi.
Trên toàn thế giới.
Đó là lòng nhân ái.
Tình yêu thương bao la của người.
Dành cho nhân loại.
Ghi nhận tình cảm bao la vĩ đại của Bác.
Tiến sĩ sử học, nhà báo.
E.V. Kobelev viết.
Một trong những đặc điểm nổi bật nhất.
Trong tính cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là vô cùng yêu quý thiếu nhi.
Người đã dành tất cả tấm lòng yêu thương.
Của người ông.
Cho hàng triệu trẻ em Việt Nam.
Mà người đã gọi trìu mến.
Là các cháu.
Phụ huynh chúng tôi tổ chức cho các cháu.
Đến thăm Lăng Bác Hồ.
Thì điều đầu tiên là chúng tôi.
Cho các cháu đến để.
Viếng Lăng Bác.
Và được cảm nhận tưởng nhớ về Bác.
Và điều mong muốn của chúng tôi.
Là qua cái chuyến thăm Lăng Bác này.
Thì chúng tôi mong muốn được.
Cho các cháu sẽ.
Khắc sâu hơn và.
Ghi nhớ và học tập.
Theo cái tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Bác luôn nhắc thiếu nhi phải đoàn kết.
Thi đua học tập, lao động, gian.
Đạo đức, rèn luyện sức khỏe.
Bác cũng căn dặn người lớn.
Phải quan tâm chăm sóc, giáo dục các em.
Ngày Tết Thiếu Nhi mùng 1 tháng 6.
Nhắc nhủ người lớn.
Trước hết là bố mẹ, cô giáo, thầy giáo.
Đoàn thanh niên.
Nhớ nhiệm vụ của mình đối với nhi đồng.
Và lưu ý.
Người lớn phải là tấm gương cho trẻ em.
Phải khéo giáo dục.
Để mai sau nhi đồng trở thành người công dân có tài, có đức.
Vì lợi ích 10 năm trồng cây.
Vì lợi ích trăm năm trồng người của Bác Hồ.
Đã và đang là kim chỉ nam.
Cho nền giáo dục nước nhà.
Em nghĩ là em sẽ cùng với các bạn.
Thực hiện tốt năm điều Bác Hồ dạy.
Sau đó thì sẽ sống vì lợi ích cho mọi người ạ.
Em thấy yêu Tổ quốc, yêu đồng bào là phải đoàn.
Kết với nhau.
Và để phải cố gắng học tập. Tôi tuyệt nhiên không ham muốn công danh phú quý chút nào. Riêng phần tôi thì.